Sau khi có chỉ đạo của Thủ tướng và Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng về việc không phục vụ tại chỗ đối với các cửa hàng quán ăn.
Người dân hạn chế đi lại nếu không cần thiết.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân, một số siêu thị, cửa hàng đã thay đổi phương thức kinh doanh.
Duy trì hoạt động trước những diễn biến mới của dịch COVID-19.
Ghi nhận tại các chợ siêu thị, lượng mua tại chỗ đang có dấu hiệu giảm, tuy nhiên đơn giao hàng trực tuyến lại tăng mạnh.
Tại siêu thị Co.opmart, đội giao hàng online đã được tăng cường do nhu cầu của các đơn đặt hàng qua mạng tăng gấp 4 đến 5 lần trong những ngày gần đây. Chúng tôi giao những mặt hàng như cả tươi sống như là rau, thịt.
Cá trực tiếp và khi khách hàng gọi qua điện thoại, chúng tôi soạn hàng xong thì sẽ có cái đội ngũ giao hàng trực tiếp sẽ nhanh chóng và thuận lợi đến khách hàng. Cửa hàng, quán cà phê, quán ăn đã thay đổi phương thức hoạt động như chuyển sang bán hàng online, giao hàng tận nhà.
Mỗi người đều tự ý thức.